Đi chữa hiếm muộn nhà thầy lang, một người phụ nữ đã sinh được hai con trai tại Bắc Giang.
Tuy nhiên thấy hai đứa trẻ không giống mình, người chồng đã đi xét nghiệm ADN thì phát hiện thầy lang mới là cha đẻ của chúng.
Gia đình nghi vấn thầy lang lợi dụng thủ đoạn để cưỡng dâm người phụ nữ này.
Cụ thể, cuối năm 2017, nghe tin ông Vũ Trọng Hải, sinh năm 1975, trú tại thôn Kép 2A, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Có khả năng chữa được bệnh hiếm muộn, anh Ích huyện Lục Ngạn đã đưa vợ đến khám.
Theo lời phản ánh của người chồng, mỗi lần đến khám, ông Hải đều bảo vợ chồng tôi lần lượt qua các căn phòng nhỏ.
Sau khi đóng cửa cài then, ông yêu cầu cởi bỏ quần áo rồi nằm lên giường để kiểm tra, đốt ngài trong khoảng 15 phút.
Việc thăm khám chỉ có ông Hải và bệnh nhân.
Trong lúc khám, ông Hải nhiều lần đụng chạm vào nơi nhạy cảm trên cơ thể.
Vì mong sớm có con, ông Hải đã bảo làm thế, vợ tôi đều làm theo.
Sau 4 tháng theo thuốc và điều trị các biện pháp của ông Hải, chị Nguyễn Thị Y đã có thai rồi sinh con trai.
Cháu bé có khuôn mặt giống mẹ và bên ngoại nên không ai nghi ngờ.
Con được khoảng 2 tháng tuổi, anh chồng lại nhiều lần đưa vợ đến nhờ ông Hải khám chữa tiếp để sinh con.
Tháng 5 năm 2021, chị sinh thêm bé trai.
Niềm vui vỡ òa, anh và gia đình coi ông Hải như ân nhân.
Tuy nhiên, thấy con càng lớn càng có nhiều nét giống ông Hải mà không giống mình.
Anh lấy tóc đi giám định, kết quả xét nghiệm ADN của cả hai bé không cùng ADN với bố.
Nghi ngờ vợ không chung thủy, anh đã nhiều lần căn vặn, nhưng chỉ vợ khẳng định một mực chung thủy với chồng.
Chị kể lại chuyện ông Hải nhiều lần thông tác kinh mạch cho mình.
Theo chị Y, ông Hải nói chị bị tắc kinh mạch phải để ông thông cho về đường vợ chồng mới có con.
Khi hỏi sao không để chồng làm thì ông Hải nói thầy đang chữa bệnh, để chồng thông thì còn nói làm gì.
Vì nghĩ đó là một cách chữa bệnh nên chỉ miễn cưỡng nghe theo.
Mới đây, Công an huyện Lục Ngạn đã nhận được kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Và nêu rõ vụ ông Nguyễn Trọng Hải, thầy Lang Hải là cha đẻ của hai đứa con do chị y sinh ra với xác suất là 99.
Công an huyện Lục Ngạn đang tiếp tục điều tra để làm rõ.
Vụ việc này.